Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, hôm nay đã bước sang ngày thứ 49 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện chỉ còn 26 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị.
Về bệnh nhân 91, nam phi công người Anh là bệnh nhân cuối cùng ghi nhận từ cộng đồng đã có thể ngừng sử dụng ECMO và có những chuyển biến tốt.
Trong 328 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 302 ca, số ca còn đang điều trị là 26 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.641 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 76 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.214 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 351 người.
Về bệnh nhân 91 hiện đã tỉnh, phản xạ ho mạnh hơn, sức cơ tăng, bệnh nhân đã ngừng sử dụng ECMO từ ngày 3 tháng 6.
Nhưng tình trạng của bệnh nhân 91 vẫn còn nặng, cần được chăm sóc, theo dõi sát các chỉ số và tình trạng nhiễm trùng, kháng thuốc.